Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tính đến hết tháng 9 năm 2000.
Lượng kiều hối chuyển về thành phố đạt 3,375 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,5% so với cuối tháng 8 và tăng 6% so với cùng kỳ năm trước.
Trước đó, trong 8 tháng đầu năm 2017, lượng kiều hối chuyển về trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh khoảng 3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 5% so với cùng kỳ. Đây là mức tăng khá khả quan dù không đột biến.
Và trong những tháng gần đây, do chưa vào mùa cao điểm nên kiều hối chuyển về tăng đều đặn từ 375 đến 400 triệu đô la Mỹ một tháng.
Kiều hối tăng khá cũng là một trong những yếu tố giúp mặt bằng tỷ giá thời gian gần đây khá ổn định.
Đồng thời, do tỷ giá ổn định, người nhận kiều hối cũng không còn mấy mặn mà với việc giữ ngoại tệ như trước.
Mà đa phần chuyển sang tiền đồng để gửi tiết kiệm hoặc đưa vào đầu tư sản xuất kinh doanh.
Với tình hình như hiện nay, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh dự báo trong năm hai nghìn.
Kiều hối về thành phố sẽ đạt từ 5,7 đến 5,8 tỷ đô la Mỹ.